Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 4 đến ngày 13 tháng 6.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt tiếp tục duy trì kéo dài ở các tỉnh Trung Bộ, Bắc Bộ và chưa có dấu hiệu kết thúc.
Trong những ngày tới thì nắng nóng gay gắt tiếp tục kéo dài Trung Bộ, phổ biến từ 35 đến 38 độ C, vùng núi từ 37 đến.
Nguyên nhân chính của đợt nắng nóng lần này là do ảnh hưởng của rìa phía nam dãy ngáp thấp ở biên giới phía Bắc.
nối với vùng áp thấp nóng phía Tây bị nén kết hợp với hiệu ứng phơn.
Tuy nhiên, trong đợt nắng nóng này thì do cường độ của vùng áp thấp phía Tây không quá mạnh nên tình trạng nắng nóng đặc biệt gay gắt không xảy ra.